Hôm qua tại La Habana, Cuba, đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tham dự hội đàm với Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Cuba.
Do đồng chí Jesus Manuel Burontabit, Thứ trưởng Bộ Nội vụ chủ trì.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi nhiều nội dung hợp tác chuyên ngành thiết thực.
Hiệu quả, đảm bảo chất lượng. Nhấn mạnh kết quả của cuộc hội thảo khoa học trực tuyến.
Chuyên sâu về lĩnh vực y tế được tổ chức từ ngày 19 đến ngày 20 tháng 5 giữa các cơ quan y tế của hai bộ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn bày tỏ vui mừng thành công bước đầu của hội thảo này và đánh giá đây là bước khởi đầu tốt đẹp.
Cho quan hệ hợp tác song phương trong lĩnh vực y tế, lĩnh vực mà lãnh đạo Bộ Nội vụ Cuba cũng như Bộ Công an Việt Nam.
Đều rất quan tâm và nhận thức sâu sắc về tầm quan trọng của hoạt động này.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn và Thứ trưởng Jesus Manuel Buron Tabit cũng đã chứng kiến lễ ký kết thỏa thuận hợp tác y tế.
Giữa đồng chí Cục trưởng Cục Đối ngoại của Bộ Công an Việt Nam và đồng chí Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Bộ Nội vụ Cuba.
Ngày 23 tháng 4 năm 2018, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 61/2018 NDCP về thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Bộ Công an ban hành kế hoạch số 1648 KHX03 P5 ngày 3 tháng 5 năm 2019 về tuyên truyền cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính của lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an, Công an các địa phương đã ban hành kế hoạch chỉ đạo, tổ chức phổ biến.
Quán triệt đến toàn thể cán bộ chiến sĩ, nắm vững nội dung cơ bản của Nghị định số 61, tăng cường tuyên truyền về tầm quan trọng, ý nghĩa, mục tiêu và tác động của công tác cải cách hành chính.
Cũng như cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính, hướng tới mục tiêu vì nhân dân phục vụ.
Ghi nhận sau đây tại Công an tỉnh Đắk Lắk, đơn vị vừa tổ chức triển khai tiếp nhận, giải quyết các thủ tục hành chính trong nội bộ liên quan đến công tác tổ chức cán bộ theo cơ chế một cửa.
Trước đó, ngày 23 tháng 8 năm 2021, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã ban hành quyết định số 2290 QD.

Nhận và trả kết quả giải quyết các thủ tục hành chính trong công tác tổ chức cán bộ theo cơ chế một cửa tại phòng tổ chức cán bộ.
Theo đó, từ ngày 30 tháng 8 năm 2021, 84 danh mục thủ tục hành chính liên quan đến các lĩnh vực như đào tạo, tổ chức cán bộ, chính sách, bảo vệ nội bộ sẽ được tiếp nhận và trả kết quả theo bộ quy trình giải quyết đã được ban hành.
Việc giải quyết các thủ tục hành chính theo cơ chế một cửa như trên sẽ giúp cho công tác cán bộ được triển khai thống nhất trong toàn lực lượng, đảm bảo tính công khai, minh bạch và đạt hiệu quả cao theo yêu cầu của công tác cải cách hành chính. Việc Công an tỉnh tổ chức cái bộ phận một cửa tại phòng tổ chức cán bộ nhằm chủ yếu là khắc phục những tồn tại trên các lĩnh vực vừa qua, cũng như thực hiện nghiêm.
Quyết định số 9532 của Bộ Công an và để tổ chức công khai.
Minh bạch công tác tổ chức cán bộ, đào tạo chính sách và công tác bảo vệ nội bộ trong thời gian tới. Trong khi triển khai bộ phận một cửa, các cái đơn vị địa phương chỉ cần làm đúng niêm yết các bộ thủ tục như thế thì.
Đó sẽ được nộp lên bộ phận một cửa của phòng tổ chức cán bộ. Phòng tổ chức cán bộ cho cán bộ kiểm tra đủ các thủ tục đó thì sẽ làm giấy biên nhận, nhận và làm giấy hẹn, kết quả trả trong thời gian theo đúng quy định. Theo quy định của Công an tỉnh Đắk Lắk, bộ phận một cửa sẽ là đầu mối tập trung kiểm tra, hướng dẫn thủ tục hành chính.
Tiếp nhận hồ sơ để truyền đến lãnh đạo có thẩm quyền giải quyết.
và trả kết quả cho các tổ chức cá nhân.
Ngay trong ngày đầu thực hiện, các cán bộ chiến sĩ đã được bộ phận tiếp nhận hồ sơ hướng dẫn tận tình, chu đáo.
Hôm nay em lên liên hệ để trao đổi công tác thì thông qua cái bảng niêm yết ngày hôm nay của phòng tổ chức cán bộ.
Thì em nhận thấy là đây việc làm rất là thiết thực, thuận tiện để tìm hiểu, nghiên cứu, trao đổi thông tin một cách nhanh chóng hơn.
Em nhận thấy là đây là một việc làm khá là tốt. Em mong thời gian tới cách làm này được phát huy, phát triển thành nhiều hơn.
Mục tiêu trong thời gian tới của Công an tỉnh Đắk Lắk là không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức.
Kiện toàn bộ phận một cửa và ban chỉ đạo cải cách thủ tục hành chính nhằm đảm bảo sự phối hợp đồng bộ, thống nhất trong việc tiếp nhận.
Giải quyết thủ tục hành chính giữa bộ phận một cửa với cán bộ, lãnh đạo, chỉ huy có liên quan.
Để giải quyết thủ tục và trả hồ sơ đúng thời hạn cho tổ chức cá nhân.
Quá trình thực hiện, Công an tỉnh Đắk Lắk sẽ tiến hành sơ kết, đánh giá kết quả, kịp thời khắc phục những hạn chế, vướng mắc phát sinh.
Để nâng cao hiệu quả cải cách hành chính trong nội bộ, tạo điều kiện thuận lợi cho các đơn vị và cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện các thủ tục hành chính liên quan đến công tác cán bộ, đảm bảo công khai, minh bạch, dân chủ, đúng quy định.
Đảm bảo chế độ, chính sách, quyền lợi của cán bộ chiến sĩ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng lực lượng, phục vụ công tác chiến đấu.
Cùng với việc tuyên truyền người dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, thực hiện nghiêm chỉ đạo của Bộ Công an.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã và đang triển khai quyết liệt các biện pháp đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến lĩnh vực này.
Đồng thời coi đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong mục tiêu kéo giảm phạm pháp hình sự, đảm bảo an ninh trật tự và giữ gìn sự bình yên cho nhân dân. Do.
Được chính quyền và lực lượng công an tuyên truyền phổ biến, nếu tàng trữ vũ khí vật liệu nổ trong nhà không chỉ vi phạm pháp luật mà còn nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng của bản thân và gia đình.
Nên hôm nay, ông Lê Trung Cấp, trú tại phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long, đã tự nguyện mang khẩu súng tự chế cùng một số công cụ hỗ trợ.
Mà ông giữ bấy lâu nay lên giao nộp cho cơ quan công an. Tôi đã được cơ quan công an tuyên truyền về luật quản lý vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ. Tôi đã cùng tổ dân khu phố ký cam kết không được tàng trữ.
Khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, pháo nổ, đèn trời. Vì vậy, nay tôi lên công an phường Hồng Hà mang khẩu súng tự chế do em trai họ cho để cơ quan chức năng xử lý.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương.
Tổ chức điều tra cơ bản, giả soát, sàng lọc, phân tích, đánh giá tình hình hoạt động của từng loại tội phạm để lập danh sách đối tượng điều kiện.
Khả năng hoạt động phạm tội liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên địa bàn.
Đồng thời chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa.
Ngăn chặn, đấu tranh xử lý kiên quyết đối với loại tội phạm này.
Phối hợp với các công an phường, xã, cấp ủy chính quyền địa phương thường xuyên tổ chức tuyên truyền sâu rộng các quy định của pháp luật.
Và vận động nhân dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, pháo gắn liền với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hình thức thì rất đa dạng, sinh động, phù hợp với phong tục, tập quán của từng địa bàn, dân tộc, các nhóm đối tượng.
Tạo sự chuyển biến rõ rệt trong quần chúng nhân dân.
Theo thống kê từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 5 tháng 9, Công an toàn tỉnh Quảng Ninh đã vận động thu hồi 1.009 vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Trong đó có 302 súng các loại, 212 công cụ hỗ trợ, 495 vũ khí thô sơ.
Ngoài ra, cơ quan công an đã bắt giữ xử lý 43 vụ, 109 đối tượng liên quan đến vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ, khởi tố.
9 vụ 48 bị can, xử lý hành chính mười tám vụ.
Đối tượng, thu giữ 21 khẩu súng quân dụng, 26 vũ khí thô sơ, 547 viên đạn, 200,8 kg thuốc nổ cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đối với công an các địa phương, nhất là các đơn vị công an xã mà mới được triển khai công an chính quy xuống thay cho lực lượng công an bán chuyên trách trước đây.
Thì là các đồng chí cũng đã rất là nhanh chóng khẩn trương nắm bắt tình hình địa bàn.
Kết hợp với lại chính quyền địa phương, các ban ngành đoàn thể ở địa phương nắm được cái tâm tư, nguyện vọng, tình cảm của đồng bào, của bà con ở dưới khu phố.
Nhất là cái số đồng bào dân tộc. Và cái tỷ lệ thu hồi và người giao giao nộp là cũng được rất là nhiều.
Triển khai giai đoạn 2, giai đoạn đấu tranh trấn áp.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo công an các đơn vị địa phương, trong đó lực lượng cảnh sát hình sự là nòng cốt, chủ công.
Triển khai đồng bộ quyết liệt.
Các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh trực diện với tội phạm tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán.
trái phép vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ, quán triệt phương châm cắt đứt nguồn cung, đấu tranh trực.
truy xét tận gốc nhằm xử lý triển đề loại tội phạm này